Tri cục Thủy sản tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với đồn biên phòng Nhật Lệ, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Phát hiện và bắt giữ hai tàu đánh cá hành nghề giã cào tận diệt hải sản trên vùng biển tỉnh Quảng Bình.
Theo đó, lực lượng thanh tra của Chi cục Thủy sản Quảng Bình phối hợp với đồn biên phòng Nhật Lệ.
Phát hiện và bắt quả tang hai tàu cá mang số hiệu QNG 97769 ts và QNG 92779 ts do ông Đinh Văn Hoàng.
trú tại xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi làm chủ tàu.
Đang đánh bắt giã cào tận diệt thủy hải sản tại vùng biển xã Ngư Thủy Trung, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Tri cục Thủy sản và lực lượng biên phòng tỉnh Quảng Bình đã tiến hành lập biên bản và xử phạt hành chính.
Hai tàu cá vi phạm số tiền 51 triệu đồng, đồng thời thông báo về địa phương của chủ tàu để cảnh báo giáo dục.
Được biết từ đầu năm đến nay, lực lượng liên ngành tỉnh Quảng Bình đã bắt giữ và xử phạt 62 trường hợp tàu giã cào.
Khai thác trái phép trên vùng biển Quảng Bình, xử phạt hành chính gần 600 triệu đồng.